Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây nên sẽ trải qua một đợt nắng nóng diện rộng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất ở Đông Bắc Bộ phổ biến từ 34 đến 37 độ, một số nơi trên 37 độ.
Mưa rào và rông có thể xảy ra vào chiều tối và đêm, tập trung ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Phía Tây Bắc Bộ có thời tiết chủ đạo là nắng nóng đến nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm ở Lai Châu, Điện Biên có mưa rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 33 ba mươi sáu độ, sau đó sẽ tăng nhẹ thêm một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tương tự như Bắc Bộ, tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục xảy ra nắng nóng diện rộng.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực vùng núi phía Tây, chiều tối có thể xuất hiện mưa rông cục bộ.
Có thể kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có nắng nóng gay gắt ở phần phía bắc của khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Phần phía Nam chỉ có nắng nóng nhẹ, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Do vậy mà thời tiết phổ biến là ngày có nắng gián đoạn, khoảng từ 3 đến 4 giờ chiều.
Các đám mây rông có xu hướng phát triển và gây mưa rào và.
Rông tại nhiều nơi, cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc và gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở trong khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ có thời tiết chủ đạo trong những ngày tới là ngày nắng gián đoạn.
Chiều và tối sẽ có mưa rông nhiều nơi, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ổn định ở trong khoảng là từ 31.